Sáng nay ngày 20 tháng 6, tiếp tục kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 với số đại biểu tán thành cao.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi, luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.
Theo đó, luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi có 9 chương 78 điều.
Quy định rõ trách nhiệm bồi thường của nhà nước đối với cá nhân tổ chức bị thiệt hại.
Do người thi hành công vụ gây ra trong hoạt động quản lý hành chính, tố tụng và thi hành án.
Thiệt hại được bồi thường, quyền nghĩa vụ của cá nhân tổ chức bị thiệt hại.
Cơ quan giải quyết bồi thường, thủ tục giải quyết yêu cầu bồi thường, phục hồi danh dự.
Kinh phí bồi thường, trách nhiệm hoàn trả, trách nhiệm của các cơ quan nhà nước trong công tác bồi thường nhà nước.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Đối với luật trợ giúp pháp lý sửa đổi có 8 chương 51 điều quy định về người được trợ giúp pháp lý.
Tổ chức thực hiện trợ giúp pháp lý, người thực hiện trợ giúp pháp lý, hoạt động trợ giúp pháp lý.
Trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân đối với hoạt động trợ giúp pháp lý.
Luật này cũng nêu rõ, người được trợ giúp pháp lý gồm người có công với cách mạng.
Người thuộc hộ nghèo, trẻ em trong quá trình tố tụng, xử lý vi phạm hành chính, phục hồi, tái hòa nhập cộng đồng.
Người dân tộc thiểu số thường trú tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Người bị buộc tội từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Người thuộc một trong các trường hợp sau đây có khó khăn về tài chính.
Người cao tuổi, người khuyết tật, cha đẻ, mẹ đẻ, vợ, chồng, con của liệt sĩ và người có công nuôi dưỡng liệt sĩ.
Nạn nhân của hành vi mua bán người theo quy định của luật phòng chống mua bán người.
Người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi là người bị hại trong vụ án hình sự.
Nạn nhân trong vụ việc bạo lực gia đình, người nhiễm chất độc da cam dioxin, người nhiễm HIV AIDS.
Luật trợ giúp pháp lý sửa đổi có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.